Của Hà Nội xếp hàng dài để mua phở, bún chả, cháo lòng khi thành phố nới lỏng giãn cách. Ghi nhận của phóng viên tại nhiều khu phố kinh doanh hàng ăn nổi tiếng của Hà Nội như phố Thụy Khuê, Tô Hiệu, Hoàng Quốc Việt, Nguyễn Phong Sắc hay Đê La Thành, ngay từ 7 giờ sáng, người dân đã xếp hàng dài để chờ đến lượt được mua. Các quán ăn có lượng khách đông, phần lớn đều.
Là các quán phở, bún chả gia truyền, bún bò Huế hay cháo lòng, những món ăn bình dị mà đặc trưng của người dân Hà Nội. Một số chủ quán cho biết, khi biết tin Hà Nội nới lỏng giãn cách và cho mở lại hàng ăn bán mang về, chúng tôi rất vui nhưng không nghĩ người dân lại mua đông đến như vậy. Dù chờ lâu giữa tiết trời Hà Nội nóng bức, nhưng nhiều khách hàng vẫn bày tỏ sự hào hứng, thoải mái bởi quá lâu rồi họ mới được quay lại cảm giác này khi đã nhận ra đôi khi ồn ào nhất lại là bình yên nhất.
Dù vậy, các cửa hàng vẫn luôn đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Giãn cách người đến mua hàng, sát khuẩn tay và khai báo y tế bằng mã QR.
Hoặc thanh toán online để hạn chế việc tiếp xúc gần.
Các chủ quán đều đeo bao tay khi chế biến đồ ăn hoặc cầm nắm các dụng cụ.
Người dân khi đến mua hàng cũng ý thức chấp hành nghiêm túc những quy định trong phòng chống dịch bệnh.